Trong khi thành phố Hà Nội đang thực hiện nới lỏng giãn cách tại nhiều quận huyện thuộc vùng xanh.
Thì tại các khu vực thuộc vùng đỏ cũng có nguy cơ cao.
Các lực lượng chức năng cũng đang nỗ lực đẩy mạnh các biện pháp phòng dịch.
Nhằm sớm đưa cuộc sống của người dân trở lại trạng thái bình thường mới.
Ghi nhận tại quận Thanh Xuân, thành phố Hà.
Nội. Hàng hiệu thuốc mình nhá, để làm cho em cái màng chắn nhá.
Cái thứ hai là khi khách đến mua thuốc thì phải cách 2 mét để khách mua hàng đảm bảo giãn cách nhé.
Đây là những hình ảnh quen thuộc của công an phường Thượng Đình và tổ Covid cộng đồng.
Thuộc khu dân cư Cơ Khí, phường Thượng Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Hàng ngày, với sự chủ động công việc, họ chia thành các nhóm nhỏ đi đến từng ngõ phố.
Từng nhà dân để tuyên truyền nhắc nhở mọi người ở trong nhà.
Thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Khi chúng tôi chốt ở cổng thì khi kiểm tra giấy ra vào đi đường của các hộ dân.
Và nếu những cái không cần thiết là chúng tôi mời về.
Và những người ngoài thì chúng tôi không cho vào khu dân cư để đảm bảo an toàn cho nhân dân ở trong khu.
Chúng tôi là phân ca sáng là từ 5 giờ và ca cuối cùng là đến 11 giờ đêm.
Làm sao để cho cái khu vực của chúng tôi này nó an toàn và bà con cũng rất là tự giác chấp hành.
Hiện phường Thượng Đình, quận Thanh Xuân có 12 tổ Covid cộng đồng.
Mỗi tổ đều có cán bộ cảnh sát khu vực làm tổ trưởng.
Các thành viên dù nhiều người đã lớn tuổi.
Song vẫn tự nguyện tham gia với tinh thần trách nhiệm cao trong công tác phòng chống dịch.
Nhờ có sự phối hợp chặt chẽ.
Các đơn vị chức năng trên địa bàn phường đã kịp thời nắm bắt thông tin về di biến động của người dân tại từng khu dân cư.
Công an phường là chúng tôi là thấy là các đồng chí là lăn lộn lắm, tích cực lắm.
Và phải nói là các đồng chí là không sợ mệt mỏi, không sợ vất vả.
Tức là ngày đêm là các đồng chí bố trí lực lượng đi kiểm tra kiểm soát.
Giúp đỡ cái tổ Covid cộng đồng để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Chúng tôi cũng tự chủ động bảo vệ các vùng xanh của mình.
Tránh tình trạng những người ra vào, những người có nguy cơ sót lọt đi vào trong khu dân cư.
Từ đó mà dây qua các cái ca F0 như F1 không đáng có.
Do vậy trong thời gian qua trên địa bàn phường Thượng Đình không có phát sinh những ca F0.
Cũng như là các trường hợp F1 cũng không nhiều.
Cho nên là đến thời điểm hiện tại thì công tác phòng chống dịch trên địa bàn phường Tự Đình.
Lực lượng công an đã phối hợp chặt chẽ với lực lượng cán bộ cơ sở kiểm soát chặt chẽ các vùng xanh.
Với đặc thù là địa bàn có mật độ dân cư cao.
Nhiều khu tập thể cũ xuống cấp, điều kiện sống còn chật hẹp.
Trước thực trạng đó, lực lượng công an quận đã chỉ đạo công an các phường tăng cường công tác kiểm tra.
Ra soát tại các khu tập thể, các hộ kinh doanh mặt hàng thiết yếu.
Nhằm kịp thời tuyên truyền nhắc nhở người dân không chủ quan lơ là phòng dịch.
Công an quận đã phối hợp với các ban ngành chức năng tập trung đánh giá.
Tham mưu cho ban chỉ đạo phòng chống dịch của quận.
Về tình hình dịch bệnh ở trên từng khu vực.
Trên cơ sở đó thì có cái áp dụng các biện pháp, các lực lượng phù hợp với từng khu vực.
Để làm sao mà cái công tác phòng chống dịch bệnh đạt hiệu quả nhất.
Đồng thời thì chúng tôi cũng đẩy mạnh công tác nhân đạo từ thiện.
Kêu gọi các cá nhân tổ chức ủng hộ các lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Cũng như là hỗ trợ các người dân để làm sao mà trên địa bàn không có người dân thiếu đói.
Vì dịch bệnh.
Duy trì kiểm soát theo mô hình ba lớp cộng, mô hình tổ covid cộng đồng.
Tổ dân phố tự quản bảo vệ vùng xanh, tổ chức giả soát các khu vực dân cư không có dịch.
Để mở rộng vùng an toàn, ứng trực tại các chốt kiểm soát.
Tuyên truyền vận động người dân tại các khu dân cư.
Có biện pháp khoanh vùng, bảo vệ, không để dịch bệnh xâm nhập.
Công an quận Thanh Xuân đang nỗ lực cùng các ban ngành chức năng.
Để sớm đưa cuộc sống của người dân trở về trạng thái bình thường mới.
Tính đến thời điểm hiện tại thì Hà Nội đã tiêm được hơn 5 triệu mũi vaccine phòng COVID-19.
Đạt tiến độ trên 86% số vaccine được cấp.
Từ chiều ngày hôm qua, thành phố Hà Nội cũng đã tiến hành rà soát.
Và tiêm cho người nước ngoài đang sinh sống và làm việc tại Hà Nội.
Chỉ tính riêng tại Hà Nội có hơn 40.000 người Hàn Quốc đang sinh sống và làm việc.
Khoảng 50% đã được tiêm tại nơi làm việc.
Trung tâm Y tế huyện Nam Từ Liêm là một trong hai đơn vị tổ chức tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Cho người nước ngoài đang sinh sống trên địa bàn.
Dây chuyền tiêm được sắp xếp với thời gian tiêm cả ngày và cả ngoài giờ hành chính.
Hà Nội sẽ tiến hành tiêm chủng vaccine covid mười chín cho người nước ngoài sinh sống trên địa bàn.
Tại Trung tâm Y tế quận Nam Từ Liêm và Bệnh viện Sanh Pôn Hà Nội.
Người nước ngoài sinh sống tại Hà Nội có thể liên lạc với các đại sứ quán.
Các hiệp hội người nước ngoài và cơ quan đại diện của các nước.
Để các cơ quan này lên danh sách tiêm vaccine COVID-19 miễn phí.
Ngày hôm nay, tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức xét nghiệm COVID-19 miễn phí.
Cho người dân thuộc vùng có nguy cơ lây nhiễm cao trong cộng đồng trên địa bàn thành phố.
Nhằm góp phần truy vết, tạo lập và bảo vệ vùng xanh, hướng tới kiểm soát khống chế hiệu quả dịch bệnh.
Có khoảng 900 người được lấy mẫu.
Ban tổ chức đã bố trí nhiều tình nguyện viên để hỗ trợ người dân khi đến lấy mẫu.
Đồng thời phân chia các mốc thời gian phù hợp, tuân thủ nguyên tắc 5K.
Để tránh tập trung đông người, hạn chế nguy cơ lây nhiễm chéo.
Cùng ngày, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã tham mưu thành lập chốt kiểm soát các tổ công tác.
Trong đó khẩn trương thành lập các chốt kiểm soát tại các cửa ngõ ra vào địa bàn thành phố.
Để đảm bảo việc quản lý kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện.
Dừng các chốt kiểm soát trên địa bàn thành phố để tập trung lực lượng phương tiện.
Thực hiện nhiệm vụ tại các chốt cửa ngõ ra vào và các tổ tuần tra lưu động.
Khảo sát quyết định lập chốt cứng để kiểm soát không để người dân đi qua các tuyến đường chính.
Trục đường ngang vào trung tâm thành phố Quảng Ngãi.
Đối với việc cấp thẻ đi chợ cho người dân, đảm bảo thực hiện nghiêm túc.
Có sự phân chia tần suất, trên thẻ phải có cụ thể ngày, khung giờ được phép đi chợ.
Chấn chỉnh và tăng cường quản lý chặt chẽ số công dân thuộc diện cách ly tại nhà.
Và các cơ sở lưu trú tạm thời đối với những lái xe về từ vùng dịch.
Giám đốc công an tỉnh cũng đã triển khai tăng cường lực lượng, phân công nhiệm vụ.
Đối với từng đơn vị địa phương trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Trong thời gian vừa qua, nhu cầu trang bị các thiết bị vật tư y tế, các thiết bị thở.
Các bộ test nhanh, thiết bị bảo hộ, nước sát khuẩn phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh.
Đang hết sức cấp thiết. Và trước thực tế này, một số đối tượng vì lợi nhuận.
Đã bất chấp sự an toàn tính mạng của người dân, tiến hành sản xuất kinh doanh buôn bán.
Các mặt hàng không đảm bảo chất lượng và không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Hậu quả của hành vi này là hết sức nghiêm trọng.
Thế nhưng thực tế hiện nay hành vi buôn bán trang thiết bị y tế phần lớn.
Vẫn chỉ bị xử lý ở mức độ hành chính và chưa tạo được sức răn đe.
Hơn 1.000 thiết bị y tế là các dụng cụ hỗ trợ máy thở không nguồn gốc xuất xứ như thế này.
Vừa được lực lượng cảnh sát kinh tế công an huyện Hoài Đức, Hà Nội phát hiện thu giữ.
Toàn bộ số hàng hóa này đã bị bắt quả tang khi đang vận chuyển bốc xếp.
Trên địa bàn xã An Khánh. Theo điều tra ban đầu, mỗi sản phẩm này chỉ có.

không chỉ vụ việc nêu trên thời gian vừa qua các lực lượng chức năng
Không chỉ vụ việc nêu trên, thời gian vừa qua.
Các lực lượng chức năng tại nhiều tỉnh, thành phố cũng đã liên tục phát hiện bắt giữ hàng chục nghìn sản phẩm thiết bị.
Vật tư y tế phục vụ công tác phòng chống dịch không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Để qua mắt lực lượng chức năng, các đối tượng thường lợi dụng mạng xã hội.
Làm nơi buôn bán, sau đó tìm những địa hình đi lại khó khăn.
Sâu trong các ngõ nhỏ để làm nơi cất giấu hoặc trao đổi hàng hóa.
Qua công tác điều tra cơ bản và công tác nắm tình hình, liên tục nắm tình hình.
Chúng tôi cũng đã rất quyết tâm khám phá các vụ việc buôn bán khẩu trang không nguồn gốc.
Rồi que tét thử có nguồn gốc xuất xứ và thiết bị trợ thở.
Chúng tôi đã lập hẳn một chuyên đề để đấu tranh khám phá.
Và chúng tôi cũng kịch liệt lên án đối với những cá nhân tổ chức.
Mà lợi dụng tình hình dịch bệnh, lợi dụng sự khan hiếm của thiết bị vật tư y tế.
Để đưa vận chuyển hàng hóa không nguồn gốc vào nội địa.
Và để bán đến những người mà mắc bệnh.
Các trang thiết bị vật tư y tế.
Là những vật dụng không thể thiếu trong công tác điều trị người bệnh.
Cũng như đối với các lực lượng tham gia phòng chống dịch covid mười chín.
Vì vậy, những vật tư thiết bị y tế không đảm bảo về chất lượng.
Sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe và tính mạng của người bệnh cũng như cán bộ y tế.
Trang thiết bị y tế không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Không được quản lý chất lượng.
Trang thiết bị y tế giả nếu được đưa vào sử dụng tại các cơ sở y tế.
Sẽ gây ảnh hưởng trực tiếp đến chất lượng của dịch vụ y tế.
Mang lại nhiều rủi ro cho người bệnh và nhân viên y tế.
Hoặc là rủi ro cho môi trường y tế.
Và nếu người dùng là nhân viên y tế.
Thì sẽ là tăng tỷ lệ nhiễm Covid trong giai đoạn phòng chống dịch bệnh hiện nay.
Và những cái hàng hóa nhập từ nước ngoài về.
Và không qua hải quan, không khai báo hải quan và không nộp thuế.
Không có nguồn gốc chứng từ hóa đơn về cái hàng hóa đó.
Thì đó là hàng lậu.
Và với cái hàng lậu như vậy mà trị giá dưới.
100 triệu đồng thì sẽ bị phạt hành chính.
Có thể phạt lên đến 70 triệu đồng đối với hành vi vi phạm hành chính.
Còn đối với hàng lậu mà có trị giá từ 100 triệu đồng trở lên.
So với cái hàng thông thường, so với hàng thật.
Thì người vi phạm buôn lậu sẽ bị xử lý hình sự về tội buôn lậu.
Theo quy định tại điều 188 của Bộ luật Hình sự năm 2015.
Với cái chế tài cao nhất của tội danh này.
Thì có thể lên đến là 20 năm tù.
Việc đưa trang thiết bị, vật tư y tế giả.
Chất lượng, không có nguồn gốc xuất xứ đưa ra thị trường.
Là hành vi làm ảnh hưởng chung đến công tác phòng chống dịch trên cả nước.
Đi ngược lại với tinh thần chống dịch như chống giặc hiện nay.
Đây là hành vi lừa dối người tiêu dùng.
Đáng bị lên án và phải xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Tại Bình Phước, một phụ nữ trú xã Đoàn Kết, huyện Bù Đăng.
Vừa bị lập biên bản xử lý về hành vi điều khiển xe máy ra đường.
Không có lý do chính đáng.
Và khi bị lực lượng chức năng lập biên bản làm việc.
Thì người này còn có thái độ không hợp tác và chống đối.
Trước đó, tổ kiểm tra thị trấn Đức Phong phát hiện.
Người phụ nữ điều khiển xe máy trên đường Hùng Vương thuộc khu Đức Hòa.
Không xuất trình được giấy tờ tùy thân cũng như là giấy đi đường hợp lệ.
Nên đã tiến hành lập biên bản làm việc.
Tuy nhiên người phụ nữ này không hợp tác, có hành vi quá khích chống đối.
Liên tục xô đẩy lực lượng chức năng rồi sau đó bất ngờ bỏ lại xe rồi ra về.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản tạm giữ phương tiện.
Đồng thời điều tra xử lý đối tượng về hành vi vi phạm chỉ thị mười sáu.
Về phòng chống dịch COVID-19 và chống đối lực lượng chức năng.
Trong thời gian các địa phương nghiêm túc thực hiện các biện pháp giãn cách.
Rất nhiều hành vi vi phạm quy định phòng chống dịch bệnh đã bị xử lý nghiêm minh.
Đặc biệt là hành vi chống người thi hành công vụ.
Tại Đà Nẵng, chỉ trong một thời gian ngắn, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định khởi tố 5 vụ án với 6 bị can về hành vi.
Chống người thi hành công vụ.
Điều đáng nói là các đối tượng này vô cùng hung hãn, dùng hung khí tự chế tấn công.
Và đe dọa trực tiếp đến tính mạng của lực lượng thực hiện nhiệm vụ chống dịch.
Tại các chốt kiểm soát.
Dùng lời lẽ thiếu văn hóa, lăng mạ, chửi bới, dùng ghế tấn công vào tổ công tác.
Thậm chí là dùng dao tự chế đâm loạn xạ.
Những vụ việc này liên tiếp xảy ra tại Đà Nẵng.
Uy hiếp đến tính mạng của lực lượng tham gia chống dịch.
Ông Lê Bá Dụng, thành viên chốt kiểm dịch tại thôn Cẩm Nam, xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang.
Là người trực tiếp bị đối tượng dùng dao tấn công, khiến ông bị thương.
Vụ việc xảy ra vào đêm ngày 14 tháng 9 vừa qua, sau khi đối tượng Hồ Đắc Thi.
Sinh 1981, trú cùng thôn, nài nỉ để được thông chốt nhưng bất thành.
Mong sao là ngành chức năng có biện pháp.
Mạnh, răn đe và lại có một cái định hướng rõ ràng để cho chúng tôi được yên tâm làm nhiệm vụ tại chốt.
Sau khi đối tượng này có cái hành vi dùng dao mà đâm cho lực lượng trực chốt.
Thì trong các lực lượng đã nhanh chóng dùng gậy để tước cái vũ khí của đối tượng.
Nhanh chóng khống chế đối tượng, đó là cũng là một cái rất tốt trong cái lực lượng.
Ý thức phòng chống đối với hành vi mà.
Gây rối hoặc là chống đối với người thi hành công vụ.
Mà chúng ta cũng thường xuyên tuyên truyền cho người dân và cũng như là lực lượng làm nhiệm vụ.
Để biết cái hành vi này và chủ động trong cái việc mà biện pháp để xử lý cái tình huống như thế.
Mới đây, ngày 16 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Tiếp tục ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Bình Hưng sinh năm 1995.
Trú khu đô thị Ecocham, phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu về hành vi chống người thi hành công vụ. Trước đó.
Trong khi tổ công tác đang làm nhiệm vụ thì Hưng bất ngờ từ trong nhà cầm cuốc chạy ra.
La lối, đe dọa và dùng hung khí đuổi đánh tổ công tác.
Với sự nguy hiểm manh động của các đối tượng này, cơ quan công an thành phố Đà Nẵng.
Nhanh chóng vào cuộc làm rõ hành vi và đưa ra xét xử công khai theo thủ tục án rút gọn.
Nhưng một số đối tượng quá khích như tôi nói ở trên đã có những hành vi cản trở.
Dùng hung khí tấn công cái lực lượng thi hành công vụ.
Cho nên trước tình hình đó thì trong quá trình thu thập chứng cứ thì có những khó khăn.
Mà đặc biệt là chỗ về nhận thức của người dân.
Để phục vụ yêu cầu chung của tình hình thành phố thì chúng tôi đã phối hợp chặt chẽ.
Với lại viện kiểm sát, tòa án để tiến hành điều tra, truy tố xét xử nhanh các vụ án này.
Để đảm bảo tình hình an ninh chính trị trên địa bàn thành phố.
Dịch bệnh vẫn đang tiếp tục hoành hành.
Những đối tượng chống người thi hành công vụ, đặc biệt là chống lại lực lượng phòng chống dịch.
Cần phải được xử lý nghiêm và đúng pháp luật để răng đe, giáo dục.
Việc tổ chức lấy mẫu theo mô hình này tuy mới triển khai trong vài ngày.
Nhưng đã nhận được sự đồng tình ủng hộ của người dân địa phương.
Đồng thời, mô hình này cũng tạo được hiệu ứng tốt trên mạng xã hội.
Với nhiều lượt chia sẻ, lượt thích cùng với nhiều bình luận.
Thể hiện sự đồng thuận ủng hộ cao trong nhân dân.
Xin được chuyển qua các tin tức về an ninh trật tự.
Công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp vừa khởi tố vụ án, khởi tố hai bị can.
Về hành vi làm giả phiếu xét nghiệm test nhanh COVID-19 nhằm thu lợi bất chính.
Và bán cho người sử dụng để qua mặt lực lượng chức năng tại các chốt kiểm dịch.
Cụ thể, khởi tố bị can và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú 8 tháng đối với Trần Hoàng Ý.
Sinh năm 1989 về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và Tạ Phước Tài sinh năm 1979, cùng ngụ thành phố Sa Đéc về hành vi làm giả con dấu tài liệu.
Của cơ quan tổ chức, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trước đó, tại chốt kiểm soát dịch bệnh Covid-19 trên tuyến quốc lộ 80 qua thành phố Sa Đéc.
Lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện hai phiếu kết quả xét nghiệm test nhanh với Covid-19 bị làm giả.
Khai thác nhanh, Tài khai nhận đã thuê Trần Hoàng Ý làm giả nhiều phiếu xét nghiệm covid mười chín.
Cho nhiều tài xế của mình để được di chuyển qua các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Qua kết quả điều tra, đối tượng Ý thừa nhận đã làm 67 phiếu xét nghiệm giả.
Với tổng số tiền khoảng hơn 2 triệu đồng cho người có nhu cầu.
Kính thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Đang tiến hành điều tra phát hiện thi thể người dưới ao trước nhà dân trên địa bàn.
Sáng 17 tháng 9, người dân mang lưới ra chài cá dưới ao thuộc xã Hàm Kiệm, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Thì tá hỏa phát hiện một thi thể người dưới ao nên tri hô. Sự việc được trình báo cơ quan công an.
Tại hiện trường, thi thể nam giới nằm úp, nửa thân dưới nằm dưới nước, nửa thân trên nằm lộ trên phần bùn.
Thi thể đang trong giai đoạn phân hủy và nằm sát mép ao, theo người dân gần hiện trường.
Chiều 15 tháng 9 có thấy một thanh niên cầm cần câu đi gần khu vực này.
Cơ quan công an đã tiến hành khám nghiệm hiện trường để điều tra vụ việc.